hoạt động xuất khẩu của việt nam tiếp tục đã tăng trưởng
Nhận định năm 2022 sẽ là cơ hội để hoạt động xuất khẩu của Việt Nam tiếp tục đà tăng trưởng. Năm 2021, hoạt động sản xuất xuất khẩu của nhiều doanh nghiệp gặp vô vàn khó khăn.
Chuỗi cung ứng toàn cầu đứt gãy khiến việc vận chuyển hàng cho đối tác nước ngoài không kịp tiến độ.
Tuy vậy, những tháng cuối năm 2021, nhiều tín hiệu tích cực từ đơn hàng.
Cộng thêm các hiệp định thương mại tự do như RCEP, EVFTA đi vào quá trình thực hiện.
Khiến doanh nghiệp kỳ vọng trong năm 2022 sẽ có sự thay đổi mạnh mẽ.
Chúng tôi đã có một số thị trường rất là triển vọng, điển hình là Trung Quốc chẳng hạn.
Thì hiện nay thị trường Trung Quốc bắt đầu chúng tôi có những cái đơn hàng quay lại để đặt hàng với chúng tôi.
Cũng như một số nước hiện nay, ví dụ như Nhật thì hiện nay khách hàng của chúng tôi là có lịch hẹn qua Tết.
Để chúng tôi qua Tết âm lịch thì chúng tôi đang làm việc lại, đàm phán lại những cái đơn hàng mới.
Hoặc là một số nước.
Mà hiện nay chúng tôi thấy những cái nhà xuất khẩu, ngoài ra những cái nhà xuất khẩu nông sản của Việt Nam mình.
Thì hiện nay cũng làm việc với chúng tôi về những cái đơn hàng để mà xuất đi nước ngoài.
Tương tự, các doanh nghiệp trong ngành hàng thủy sản cũng rất kỳ vọng vào sự phát triển ngành trong năm 2022.
Theo báo cáo triển vọng nông nghiệp của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế và Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp của Liên Hợp Quốc.
Tiêu thụ thủy hải sản bình quân đầu người sẽ tăng 3,6% trong giai đoạn 2020.
Ngoài ra, sự phục hồi của ngành dịch vụ thực phẩm ở Mỹ, thị trường xuất khẩu tôm và cá tra lớn nhất của Việt Nam.
Được kỳ vọng sẽ tạo điều kiện cho triển vọng tăng trưởng xuất khẩu thủy sản Việt Nam trong năm 2024.
Hiện tại thì tình hình đơn hàng của Camimex tăng rất nhiều, nhưng mà hiện tại thì doanh nghiệp không có dám nhận nhiều đơn hàng.
Nếu mà nhận nhiều đơn hàng thì mình sẽ không có giao kịp đơn hàng cho khách để kịp Tết cái âm lịch.
Và không thể giao được đơn hàng trong tình hình thiếu nguyên liệu thì doanh nghiệp sẽ bị ảnh hưởng về lợi nhuận của công ty.
Thì tôi nghĩ chắc triển vọng tăng hơn nhiều, tăng ít nhất khoảng 50%.
Tại vì có nó đủ cái điều kiện để mà đáp ứng được cái tỷ lệ tăng trọng đó, tăng trưởng đó.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương và Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Cũng là một lực đẩy cho ngành hàng xuất khẩu.
Để tận dụng các cơ hội sắp tới, nhiều doanh nghiệp đã mạnh dạn ứng dụng công nghệ số vào khâu quản trị cũng như sản xuất.
Để nâng cao chất lượng, tăng sức cạnh tranh cho sản phẩm của Việt Nam với các nước khác.
Việc chuyển đổi số cũng làm giảm giá thành sản phẩm, lợi nhuận thu được cũng vì thế mà tăng cao so với trước đây. Hiện nay thì là bộ phận may chúng tôi đã hoàn tất, còn công đoạn về hoàn tất sản phẩm thì chúng tôi dùng tự động. Ví dụ như là chúng tôi tự động ủi, thổi các thứ sản phẩm, rồi kiểm tra chất lượng các thứ là đưa vào máy, kiểm tra máy màu, kiểm tra các cái độ dung sai và cường lực thì dùng bằng công nghệ để kiểm tra. Trước đây.
Chúng tôi dùng cảm quan và đưa ra cái phương pháp so sánh.
Thế nhưng mà hiện nay cái phương pháp đó thì nó rất lâu và có những cái công đoạn nó không chuẩn, người nhận không dạng không chuẩn, chúng tôi tách ra không chuẩn.
Thì bây giờ chúng tôi vào châu Âu chúng tôi phải làm cái đoạn đó.
Ngoài việc ứng dụng chuyển đổi số, nhiều doanh nghiệp cũng có những kế hoạch mở rộng vùng nguyên liệu, mở rộng nhà xưởng.
Các cơ sở sản xuất chế biến để tăng công suất.
Tuy vậy, việc tận dụng được các cơ hội trong năm nay hay không cần có sự hỗ trợ từ các ban ngành liên quan.
Cũng như các cơ chế tạo điều kiện cho các ngành hàng xuất khẩu phát triển.
Trong đó, nhiều doanh nghiệp kiến nghị chính phủ hỗ trợ về vấn đề vay vốn để tái sản xuất sau dịch.
Hạ lãi vay, giảm thuế VAT, bảo hiểm xã hội để nhẹ gánh cho doanh nghiệp.
Từ đó tạo động lực để các ngành hàng xuất khẩu chủ lực duy trì nhịp tăng trưởng trong năm 2024.
Thưa quý vị, những ngày cuối năm thì tội phạm công nghệ cao đang lợi dụng triệt để mạng xã hội để gửi link ảo.
Nhằm thu thập thông tin của.